Theo thống kê của Cục Phòng vệ Thương mại cho thấy là thép là mặt hàng có số vụ kiện phòng vệ thương mại nhiều nhất trong tất cả các ngành hàng hiện nay.
Theo đó, có tới 80% mặt hàng thép của Việt Nam đều vướng vào các vụ phòng vệ thương mại.
Theo Bộ Công Thương, trong số 142 vụ việc phòng vệ thương mại mà các nước điều tra với Việt Nam có tới 35 vụ liên quan tới sản phẩm thép.
Các sản phẩm thép bị điều tra áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại ngày càng được mở rộng.
Không chỉ giới hạn ở mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu lớn mà còn mở rộng với những sản phẩm có giá trị và lượng xuất khẩu trung bình và nhỏ như thép chịu lực không gỉ, đinh thép, ống thép dẫn dầu.
Cùng với xu thế bảo hộ, số lượng thị trường áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại với thép của Việt Nam cũng tăng mạnh hơn so với trước.
Theo Bộ Công Thương, các doanh nghiệp thép cần đa dạng hóa thị trường, đa dạng hóa sản phẩm, tránh tăng trưởng xuất khẩu quá nóng vào một thị trường nhằm giảm thiểu rủi ro từ các biện pháp hạn chế nhập khẩu thép từ các nước.